Quyết. Cục Hàng không Việt Nam vừa chấp thuận cấp quyền khai thác đường bay thẳng Hà Nội New Delhi Ấn Độ cho hãng hàng không Vietjet Air. Căn cứ hiệp định vận chuyển hàng không giữa chính phủ hai nước Việt Nam Ấn Độ, Cục Hàng không Việt Nam đã chấp thuận cấp quyền vận chuyển hàng không thường lệ cho Vietjet Air trên đường bay trên. Việc đưa vào khai thác đường bay thẳng Hà Nội New Delhi sẽ nâng tổng số đường bay đang khai thác của Vietjet Air lên 114 với 400 chuyến bay mỗi ngày và hơn 80 triệu lượt hành khách. Thưa quý vị và các bạn, các cựu chiến binh, thương binh của Hội Cựu chiến binh Hà Nội.
Đã có nhiều công hiến đóng góp cả bằng trí tuệ, trách nhiệm, đặc biệt trong việc thực hiện.
Nhiệm vụ chính trị của hội và địa phương.
Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận của chúng tôi.
Các cựu chiến binh, thương binh đã có nhiều công hiến, đóng góp cả bằng trí tuệ, trách nhiệm.
Đặc biệt trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của hội và địa phương.
Mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận của chúng tôi.
Trong những năm qua, Hội Cựu chiến binh Việt Nam nói chung, Hội Cựu chiến binh Hà Nội nói riêng.
Luôn là tấm gương tiêu biểu, gương mẫu với nhiều hoạt động thiết thực, hiệu quả.
Góp phần xây dựng thủ đô, đất nước ngày càng phồn vinh.
Các phong trào thi đua yêu nước, giúp nhau làm kinh tế, tham gia giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội đều được các cựu chiến binh cụ thể hóa bằng những việc làm thiết thực.
Trước yêu cầu của nhiệm vụ trong tình hình mới của đất nước và thủ đô đang đứng trước thời cơ.
Vận hội mới cần nắm bắt để phát triển bền vững nhưng cũng đối mặt với thách thức khó khăn.
Những người cựu chiến binh lại phát huy bản chất truyền thống anh bộ đội Cụ Hồ.
Gương mẫu góp phần thực hiện thắng lợi chính trị của thành phố Hà Nội, thành phố vì hòa bình.
Hội Cựu chiến binh được Đảng, Nhà nước thành lập là một tổ chức chính trị xã hội.
Nhiệm vụ hàng đầu của những người cựu chiến binh đó chính là tham gia.
Xây dựng bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước, bảo vệ nhân dân và góp phần giữ vững ổn định chính trị địa phương.
Mình là cựu chiến binh phải làm công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Trước tiên là vận động gia đình nhà mình, vận động hội, rồi vận động nhân dân cùng chung tay góp sức tham gia.
Phát huy thế mạnh của hội viên cựu chiến binh, đặc biệt là các thương binh, bệnh binh.
Đã thực hiện tốt lời căn dặn của Bác Hồ, tàn nhưng không phế.
Phát huy tốt nhất bản chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ trong cuộc sống đời thường.
Với những đóng góp và phấn đấu bền bỉ, Hội Cựu chiến binh thành phố Hà Nội đã vinh dự 7 năm được nhận.
Cờ thi đua đơn vị xuất sắc trong phong trào thi đua của Trung ương Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cùng với nhiều bằng khen của Thành ủy Hà Nội.
Hội cựu chiến binh luôn luôn là những lực lượng nhận những việc khó.
Trong thực hiện các tiêu chí xây dựng nông thôn mới như là nhận ruộng xấu.
Dồn điền đổi thửa, hiến đất xây dựng đường giao thông nông thôn.
Xây dựng các công trình phúc lợi như là nhà văn hóa, nơi sinh hoạt cộng đồng ở các khu dân cư.
Trong giai đoạn 2018-2022 và những năm tiếp theo.
Ubnd thành phố cùng Hội Cựu chiến binh thành phố sẽ tập trung nâng cao hiệu quả phối hợp.
Tập hợp, động viên phát huy vai trò, trách nhiệm và tiềm năng của cựu chiến binh.
Cựu quân nhân tích cực tham gia góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của thủ đô.
Theo nội dung chương trình phối hợp, Ubnd thành phố sẽ tạo điều kiện.
Để hội cựu chiến binh thành phố tham gia xây dựng và bảo vệ Đảng, chính quyền.
Giữ vững ổn định chính trị, tham gia các chương trình, dự án phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Thực hiện mục tiêu xóa nghèo, bảo đảm an sinh xã hội.
Hà Nội kỷ niệm tròn 20 năm được UNESCO công nhận vinh danh thành phố vì hòa bình.
Hội Minh thành phố đã chỉ đạo các cấp hội xuống đến tận cơ sở.
Là tham gia tích cực vào giữ vững hình ảnh rất là tự hào của Hà Nội.
Trong đó ví dụ như cựu chiến binh tham gia chỉnh trang các cái tuyến phố, các con đường tự quản.
Bây giờ đi ở Hà Nội ai cũng có thể nhận ra những tuyến phố, những đoạn đường do cựu chiến binh tự quản.
Trải qua gần 30 năm xây dựng và phát triển, Hội Cựu chiến binh Hà Nội luôn giữ vững và phát huy vai trò.
Vị thế là một đoàn thể chính trị xã hội tin cậy của cấp ủy, chính quyền thành phố.
Luôn xứng đáng là một tổ chức hội có uy tín trong các đoàn thể và nhân dân thủ đô.
Tham gia hiệu quả vào việc giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây, thành phố Hà Nội đã thay đổi phương thức quản lý.
Duy trì vệ sinh môi trường, cải tiến công tác thu gom, vận chuyển và xử lý rác thải.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm vệ sinh môi trường.
Tuy nhiên, việc thu gom, vận chuyển và xử lý rác thải tại khu vực ngoại thành.
Hiện vẫn bộc lộ nhiều bất cập hạn chế.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự của chúng tôi.
Từ năm 2016, Ủy ban Nhân dân thành phố đã ban hành quyết định số 4.
Về việc phân cấp một số lĩnh vực hạ tầng kỹ thuật.
Trong đó có vệ sinh môi trường.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, việc quản lý đối với lĩnh vực vệ sinh môi trường.
Thuộc về Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Sau đó thành phố đã tổ chức đấu thầu và lựa chọn các đơn vị bảo đảm năng lực.
Thực hiện công tác duy trì vệ sinh môi trường trên địa bàn các quận, huyện và thành phố.
Chúng tôi thấy rằng là đối với cả các đơn vị thì.
Mô hình mà vận chuyển hợp lý thì theo thứ nhất là tuân thủ theo cái nội dung của cái hồ sơ thầu.
Thứ hai là theo các quy trình, cái việc mà sử dụng các cái trạm trung chuyển tạm thời thì rất là hiệu quả.
Đối với cả các, đặc biệt là đối với cả các vị trí tại các huyện thì đều bố trí các cái vị trí.
Có thể là tập trung thu gom.
Và sau đó thì các đơn vị thì có cái vận chuyển về các khu xử lý tập trung của thành phố.
Trước thực trạng diện tích trôn lấp rác thải sinh hoạt thành phố ngày càng bị thu hẹp.
Các khu xử lý tập trung của thành phố phải hợp nhất các ô trôn lấp, làm tăng nguy cơ về ô nhiễm môi trường.
Như khí thải trong không khí, tăng khối lượng nước dỉ rác, gây mất ổn định trật tự trong vùng ảnh hưởng môi trường.
Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các sở ngành đơn vị.
Tập trung triển khai quyết liệt các nhiệm vụ để đẩy nhanh tiến độ đầu tư xây dựng các nhà máy xử lý rác thải trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, thành phố yêu cầu các nhà đầu tư bảo đảm cam kết về công nghệ xử lý rác có thu hồi năng lượng.
Phải là công nghệ tiên tiến trên thế giới, phát thải khí dioxin ít nhất, tỷ lệ chôn lấp chất trơ từ 5% trở xuống.
Công nghệ có tỷ lệ phát điện cao nhất theo 12 tiêu chí thành phố đã chỉ đạo.
các hình thức như là đốt phát điện
và như thế thì sẽ có những nội dung thuận lợi hơn
Dân thành phố Hà Nội đã chỉ ra nhiều hạn chế bất cập trong thu gom vận chuyển rác thải tại khu vực ngoại thành.

đấy là những khó khăn

và có phát điện thu hồi năng lượng
thì nó sẽ giải quyết được triệt đẩy một số những nội dung
Bảo đảm chất lượng dịch vụ ngày càng nâng cao. Trong quá trình.
việc sớm sửa đổi quy định bất cập

Về cái việc bảo vệ môi trường chung thì cái việc mà để nâng cao ý thức người dân trong cái việc mà đóng cái phí vệ sinh môi trường, giá dịch vụ ấy thì cũng phải đạt cái tỷ lệ cao thì mới từ đó mới có thể là cân đối được cái nguồn kinh phí để phục.

những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tuần này

hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình thủ đô ngày mới tiếp theo
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình Thủ đô ngày mới tiếp theo. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý.